Sáng nay ngày 19 tháng 1, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Đảng đoàn, Ban Thường vụ Trung ương Hội Luật gia Việt Nam.
Trong suốt thời gian gần 63 năm xây dựng, phấn đấu và phát triển, Hội Luật gia Việt Nam đã có hơn 63.000 hội viên.
Các cấp hội và hội viên đã tích cực tham gia xây dựng chính sách, pháp luật, cải cách hành chính.
Cải cách tư pháp, phổ biến giáo dục, tư vấn pháp luật, trợ giúp pháp lý, tư vấn việc giải quyết khiếu nại tố cáo, hòa giải ở cơ sở.
Tuyển chọn thẩm phán, kiểm sát viên tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Đóng góp tích cực vào việc xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ quyền con người, quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Biểu dương chúc mừng những kết quả và thành tích mà các cấp hội luật gia Việt Nam đã đạt được trong những năm qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu các cấp hội luật gia Việt Nam cũng như từng hội viên cần nỗ lực phấn đấu.
Phát huy những kết quả, thành tích đã đạt được, đồng thời khắc phục có hiệu quả những hạn chế thiếu sót.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của hội.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Tích cực tham gia xây dựng chính sách, pháp luật, nghiên cứu khoa học pháp lý, cải cách tư pháp, cải cách hành chính.
Tư vấn pháp luật, hòa giải ở cơ sở, giải quyết các tranh chấp pháp lý ngoài cơ chế nhà nước.
Phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, nhất là tội phạm kinh tế tham nhũng.
Phát huy tinh thần chủ động, sáng tạo, năng lực và kinh nghiệm của các cấp hội và hội viên.
Chủ động đề xuất các sáng kiến, đề án, dự án để giải quyết các vấn đề đặt ra trong thực tiễn.
Góp phần thiết thực vào việc thực hiện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.